Theo dự kiến khoảng tháng 5 năm nay, thì đoàn công tác Liên minh châu Âu sẽ tiếp tục kiểm tra mức độ tuân thủ.
Việc chống đánh bắt bất hợp pháp tại những địa phương ven biển của nước ta.
Và ngày 1 tháng 4 năm nay là thời hạn cuối cùng cho tất cả các tàu cá có chiều dài từ 15 mét trở lên.
Phải có thiết bị giám sát hành trình mới được vươn khơi.
Tuy nhiên đến nay thì nhiều tàu cá ở tỉnh Quảng Nam vẫn chưa hề lắp đặt thiết bị này.
Và đây là thực trạng rất đáng quan tâm trong triển khai luật thủy sản.
Ảnh hưởng xấu đến việc đáp ứng điều kiện gỡ thẻ vàng thủy sản.
Tháng 10 năm 2017, khi Ủy ban châu Âu rút thẻ vàng đối với ngành thủy sản.
Nước ta đã đưa ra nhiều khuyến nghị, trong đó yêu cầu tất cả tàu cá có chiều dài 15 mét trở lên đánh bắt xa bờ.
Bắt buộc phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình nhằm loại bỏ tình trạng khai thác hải sản bất hợp pháp.
Qua vận động, đến nay nhiều chủ tàu tại Quảng Nam đã đăng ký lắp đặt thiết bị giám sát hành trình để được ra khơi. Thì đúng là ý thức của này là tất nhiên là mình hiểu được rõ được là nguyên nhân được là vừa là đất liền, vừa là cái người dân mình là bất cứ nơi đâu nhưng mà có cái sự giám sát là nó biết được.
Rồi có gì là chúng ta cùng hỗ trợ với nhau, chúng ta nhắc nhở nhau nhau. Nội dung như vậy. Tỉnh Quảng Nam hiện có gần 3.040 chiếc tàu thuyền từ 6 mét trở lên.
Tuy nhiên, toàn tỉnh vẫn còn hơn 250 tàu cá vẫn chưa lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Với lý do không đủ kinh phí.
Cái điện của nó là nó rất tốn điện. Nếu mình để tràn cho nó 100% là nó mau hết hết bình lắm. Hai nữa là bên cái mà thiết bị cũng nhiều khi hư hỏng rồi là mình nói chung mình cũng chưa hiểu được rõ được là nó hỏng gì cái mặt gì. Trong thời gian sắp đến thì Sở chỉ đạo chi cục tiếp tục là tích cực triển khai cái lắp đặt thiết bị giám sát hành trình số tàu cá còn lại.
Và nếu mà chủ tàu không thực hiện lắp đặt thiết bị giám sát hành trình thì chi cục sẽ là từ chối cái việc là cấp giấy phép khai thác thủy sản.
Đồng nghĩa với cái việc là chủ tàu sẽ không có đủ điều.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam hiện chỉ có hai đồn biên phòng quản lý tuyến biển.
Nên chủ tàu cá ở khu vực ven biển vẫn có thể lách đồn biên phòng tuyến biển đi khai thác.
Việc chủ tàu cá không thực hiện nghiêm quy định lắp đặt thiết bị hoặc cố tình vô hiệu hóa thiết bị giám sát hành trình.
Khi tàu cá đang hoạt động sẽ ảnh hưởng xấu đến việc đáp ứng điều kiện gỡ bỏ thẻ vàng.